Liên quan tới vụ án nam thanh niên vào trường tiểu học đâm chết cháu Lê Hữu Phước, gây thương tích cho một cô giáo và 4 học sinh khác, Công an tỉnh Thanh Hóa đã có quyết định khởi tố vụ án và khởi tố bị can.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Thanh Hóa cho biết đã có quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, tạm giam 4 tháng đối với hung thủ Đỗ Mãnh Triều Minh, sinh năm 1994, trú tại thôn Cốc Mốc, xã Đồng Lương, huyện Lang Chánh, tỉnh Thanh Hóa về tội giết người.
Trước đó vào khoảng 9 giờ ngày 3 tháng 5, đối tượng Minh với biểu hiện bất thường đã nhảy qua tường rào, xông vào trường tiểu học xã Đồng Lương, huyện Lang Chánh, cầm dao đâm chém vào nhiều học sinh đang chơi ở sân trường.
Cháu Lê Hữu Phước, học sinh lớp 5, bị đâm tử vong tại chỗ. Sau khi bị bắt, lực lượng công an đã đưa hung thủ vào bệnh viện xét nghiệm vì nghi ngáo đá. Tuy nhiên, kết quả cho thấy hung thủ âm tính với chất ma túy.
Hiện vẫn chưa có thông tin về động cơ giết người trong vụ án nói trên.